Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Quảng Nam cho biết do đối tượng thuộc diện cách ly ở nhiều địa phương đang tăng lên và có nguy cơ quá tải nên tỉnh Quảng Nam đã phải mở rộng các khu cách ly trên địa bàn tỉnh.
Theo kế hoạch từ nay đến ngày 20 tháng 8, Quảng Nam mở rộng 4 khu cách ly tập trung tại các huyện Thăng Bình, Nông Sơn, Nam Giang và Đông Giang với sức chứa khoảng 700 người.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam phải bảo đảm chăm sóc y tế cho công dân cách ly, xử lý các vấn đề về y tế đối với các bệnh nhân theo chuyên ngành, bảo đảm trang thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19 cung cấp cho các lực lượng thực hiện nhiệm vụ, phun thuốc sát trùng trên phương tiện trước và sau khi kết thúc hành trình vận chuyển và tổ chức xử lý chất thải y tế, bảo đảm vệ sinh môi trường tại các khu cách ly tập trung trên địa bàn tỉnh, tránh lây nhiễm chéo và xử lý kịp thời khi có trường hợp mắc COVID-19 theo quy định của Bộ Y tế.